Hiện cả nước có 84,5 triệu người có thẻ bảo hiểm y tế, tỷ lệ bao phủ là 89%, mục tiêu đến năm 2025 là trên 95% dân số sẽ có bảo hiểm y tế.
Dự kiến từ tháng 1 năm 2020, thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ được gắn chip để lưu giữ thông tin, nhận diện người bệnh bằng khuôn mặt.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ được làm bằng nhựa, kích thước thì tương đương với thẻ ATM.
Thẻ được gắn chip điện tử lưu trữ thông tin người tham gia, thuận lợi cho quá trình theo dõi và điều trị bệnh khi toàn bộ lịch sử khám chữa bệnh được lưu lại ở trên thẻ.
Thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho phép xác thực người bệnh bằng thông tin sinh trắc học như là vân tay, khuôn mặt, nhanh chóng và chính xác.
Khi có thẻ điện tử thì người dân đi khám chữa bệnh không cần phải mang theo các giấy tờ tùy thân.
Thẻ thì cũng giúp các cơ sở khám chữa bệnh tiết kiệm chi phí, giảm thời gian tiếp đón, quản lý người bệnh, kiểm tra các lần khám chữa bệnh, phục vụ điều trị, cấp thuốc điều trị phù hợp và tránh kháng thuốc.